Trong khi đó, do bực tức cách điều khiển của xe ô tô tải, một nhóm đối tượng đã sử dụng hung khí đập phá xe làm hư hỏng nhiều bộ phận.
Lực lượng công an đã bắt giữ xử lý 4 đối tượng bao gồm Bùi Thanh An, Lê Minh Hiếu, Trần Quốc Đạt và Bùi Anh Hảo.
Qua làm việc được biết, sau khi nhậu xong, các đối tượng này chạy xe đến nhà người bạn ở phường 6 thành phố Cao Lãnh để chơi.
Do bực tức cách điều khiển của xe ô tô tải do tài xế Trần Đức Huy điều khiển.
Nên Hào đã kể với An và Hiếu về việc mới bị tài xế xe ô tô tải ép xe đòi đánh.
Các đối tượng này đã dùng hai dao tự chế đuổi chém tài xế nhưng chưa gây thương tích, tài xế xe bỏ chạy.
Cả bốn đối tượng đuổi theo nhưng không tìm được tài xế nên quay ra đập phá xe ô tô tải, làm hư hỏng nhiều bộ phận của xe.
Cho vay với tổng số tiền là 550 triệu đồng với mức lãi cao 5.000 đồng.

Mức lãi suất tính theo năm tới 180% một năm, gấp 9 lần quy định trong Bộ luật dân sự, thu lợi bất chính tổng số tiền là hơn 200 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Thị Nhật trú tại thị trấn Tiền Hải, huyện Tiền Hải vừa bị công an tỉnh Thái Bình khởi tố.
Mở rộng điều tra, Công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố bị can Lý Trung Vương là đồng phạm với Nhật.
Tiếp tục mở rộng điều tra, cơ quan điều tra đã xác định từ tháng 6 năm 2018 đến tháng 12 năm 2018.
Lê Văn Long cho người đàn ông trú tại thành phố Hà Nội vay số tiền.
Là 110 triệu đồng với lãi suất thỏa thuận là 5.000 đồng một triệu đồng một ngày, thu lợi bất chính hơn 40 triệu đồng.
Công an tỉnh Thái Bình tiếp tục khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Văn Long về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, Công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành tạm giữ nhóm người có liên quan.
Để điều tra làm rõ vụ việc gây dối trật tự công cộng xảy ra trên địa bàn phường 12 quận 10 trước đó.
Cụ thể vào chiều ngày 9 tháng 2, sau khi đã uống rượu, Trần Thanh Hải đi giao nước đá cho quán Red Light có địa chỉ ở số 175B Cao Thắng.
Phường 12 quận 10 tp Hcm. Khi đến cửa quán do có xe ô tô đậu chắn bên ngoài, Hải gọi bảo vệ thì có ba người chưa xác định danh tính.
Đến chửi và đánh khiến Hải bị thương nhẹ. Hải chạy về xóm thông tin lại sự việc cho một số người quen biết.
Sau đó Trần Hoàng Minh chở Hải ra quán Red Light mục đích nói chuyện nhưng lại bị nhóm bảo vệ tại quán Red Light thách thức.
Minh đã gọi thêm các thành viên khác mang theo nhiều loại hung khí tự chế đến để đánh nhau.
Bước đầu công an quận 10 đã tạm giữ lấy lời khai của những người có liên quan và thu giữ nhiều hung khí như mã tấu, đao, kiếm tự chế, mũi ba chĩa và nhiều thanh kim loại.
Hiện công an quận 10 đang tiếp tục củng cố hồ sơ, vận động một số người có liên quan khác để phối hợp điều tra, xử lý vụ việc theo quy định.
Do bực tức cách điều khiển của xe ô tô tải, một nhóm đối tượng đã sử dụng hung khí đập phá xe làm hư hỏng nhiều bộ phận.
Lực lượng công an tỉnh Đồng Tháp đã bắt giữ xử lý 4 đối tượng gồm Bùi Thanh An, Lê Minh Hiếu, Trần Quốc Đạt và Bùi Anh Hào.
Qua làm việc được biết sau khi nhậu xong, các đối tượng chạy xe đến nhà người bạn ở phường 6 thành phố Cao Lãnh để chơi.
Do bực tức cách điều khiển của xe ô tô tải do tài xế Trần Đức Huy điều khiển nên Hào đã kể với An và Hiếu về việc mới bị tài xế xe ô tô tải ép xe đòi đánh.
Các đối tượng đã dùng hai dao tự chế đuổi chém tài xế nhưng chưa gây thương tích, tài xế xe bỏ chạy.
Cả bốn đối tượng đuổi theo nhưng không tìm được tài xế nên quay ra đập phá xe ô tô tải, làm hư hỏng nhiều bộ phận của xe.
Vâng, có thể thấy rằng nhiều vụ việc dùng lời lẽ xúc phạm và hành vi bạo lực, thậm chí là dùng hung khí với người khác đã xảy ra sau các vụ va chạm giao thông gần đây.
Từ những ứng xử thiếu văn hóa giao thông như trên.
Đã dẫn tới những hậu quả đáng tiếc và hệ lụy lâu dài cho gia đình và xã hội. Phản ánh của phóng viên thời sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố đối với ba bị can Vũ Văn Lực, Nguyễn Thành Sang, Bùi Thế Quang.
Cùng chú tại huyện Việt Yên về các hành vi giết người và che giấu tội phạm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trưa ngày 3 tháng 2, khi đang trên đường đi chúc Tết, xe ô tô của các đối tượng va chạm giao thông với xe ô tô của anh Thân Văn Tùng.
Sau va chạm, hai bên xảy ra xô xát, đánh nhau. Đối tượng Vũ Văn Lực đã dùng dao nhọn mang sẵn trên người, đâm liên tiếp khiến anh Tùng bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu. Em thấy ở trên mạng có mình hình hổ mới đẹp thì em thích, em đặt về. Thì khi em đặt về thì em.